Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã tạm giữ đối tượng Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi giết người.
Và Dũng cũng chính là hung thủ trong vụ sát hại người tình phân xác gây xôn xao dư luận.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Dũng khai nhận tuy đã có vợ.
Thế nhưng khoảng hơn một năm nay, thông qua mạng xã hội quen biết và thuê nhà trọ sống cùng với chị Nguyễn Thị Thêm.
Sinh năm 1992, hiện làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, Thêm đến nhà chị gái của Dũng trả đồ cá nhân để về thành phố Tam Điệp.
Nhưng Dũng không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Sau đó đối tượng giữ thêm ở lại nhà không cho đi.
Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Dũng đã dùng tay bóp cổ Thêm đến khi ngừng thở.
Sau đó Dũng bỏ.
Thi thể nạn nhân vào nồi nấu bánh chưng rồi mua xăng về đốt nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Đến trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem thi thể đến phòng tắm ở tầng 1.
Phân xác bỏ vào hai thùng nhựa rồi mang lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm là bố đẻ của Dũng về nhà.
Con gái thì phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường, thấy xe máy của Thêm nhưng không thấy người đâu.
Ông nghi ngờ con trai đã sát hại bạn gái nên đến cơ quan công an để trình báo.
Đồng thời khóa cửa.
Đề phòng Dũng bỏ trốn.
Thưa quý vị và các bạn, có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại hợp phần bồi thường giải phóng mặt bằng.
Di dân và tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Crong Park Thượng, xã Cư E Lang, huyện Cư Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Hai đối tượng đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an tỉnh Đắk Lắk bắt tạm giam.
Đó là Trương Phú Định và Dương Văn Trường đều trú ở huyện Ea Ca.
Trước đó Định đã mua 4 hectare đất ở thôn 6C, xã Cư E Lang vào năm 2000.
Trong quá trình nhà nước thu hồi đất để thực hiện công trình điểm tái canh thuộc phần bồi thường giải phóng mặt bằng.
Di dân tái định cư thuộc dự án hồ chứa nước Crong Park Thượng thì định nhờ vợ chồng Trường đứng tên chủ sở hữu đất.
Lập giấy tờ mua bán đất để chuyển tên người mua cho vợ chồng Trường và xác nhận nguồn gốc đất vào năm 2007.
Nhờ kê khai gian dối về chủ sử dụng đất, nguồn gốc, thời điểm sử dụng đất, tình trạng sử dụng đất.
Nên các đối tượng đã lập hồ sơ bồi thường hỗ trợ để được nhận số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Kính thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng Kỹ thuật Hình sự và Công an quận 6.
Cho biết là đã tiến hành kiểm tra hành chính karaoke Hoàng Khải tại số 366 đường Chợ Lớn, phường 11, quận 6.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 10 phòng với 74 người đang ăn uống nghe nhạc.
Và 12 nhân viên đang có mặt tại cơ sở.
Trong đó có một số phòng đang phục vụ khách hát karaoke và sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện, thu giữ nhiều đĩa sứ màu trắng hình tròn.
Nhiều tờ tiền Việt Nam mệnh giá 10.000 đồng được cuộn tròn trên hai đầu.
Có gắn đầu lọc thuốc lá, các thẻ hình chữ nhật màu xanh màu trắng.
Một số gói ni lông chứa tinh thể không màu nghi là ma túy.
Một gói ni lông chứa nhiều viên thuốc màu xanh hình mặt cười.
Cùng nhiều dụng cụ để sử dụng ma túy.
Ngoài ra kiểm tra trong túi xách của nhân viên quán.
Lực lượng công an thu giữ thêm một gói ni lông chứa tinh thể không màu.
Bốn viên nén, hai bánh vụt màu hồng nghi ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an tiến hành test nhanh 74 đối tượng nghi vấn.
Kết quả có một đối tượng dương tính với covid 19 và 42 đối tượng dương tính với ma túy.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản lỗi hoạt động quá giờ quy định.
Xử lý vi phạm, làm rõ trách nhiệm của chủ quán karaoke.
Khi để xảy ra tình trạng khách sử dụng ma túy trong quán.
Đồng thời bàn giao tăng vật người cho công an quận 6 tiếp tục xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, hai đối tượng tàng trữ và lưu hành tiền giả.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu phối hợp với công an huyện Phong Thổ.
Bắt quả tang và thu giữ 28 nhân dân tệ.
Tương đương với khoảng hơn 100 triệu tiền Việt Nam.
Qua công tác nắm tình hình điều tra, vào khoảng 17 h ngày 27 tháng 3.
Tại khu vực biên giới thuộc bản Tà Phìn, xã Malifor, huyện Phong Thổ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt quả tang hai đối tượng Giàng A Sài và Giàng A Gia.
Là hai chú cháu cùng chú tại xã Mù Sang, huyện Phong Thổ.
Khi đang trên đường tiêu thụ tiền Trung Quốc giả.
Vật chứng thu giữ là 280 tờ tiền giấy giả cùng một series và mệnh giá 100 nhân dân tệ.
Tại cơ quan, các đối tượng khai nhận đây là số tiền giả được hai đối tượng.
Mua đem đi bán để kiếm lời, đang trên đường đưa đi tiêu thụ.
Bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, luật hiến pháp thì đã ghi nhận rõ công dân có quyền tự do và ngôn luận báo chí.
Và với sự phát triển của công nghệ thông tin Internet thì mạng xã hội đã trở thành công cụ.
Thể hiện quyền tự do ngôn luận của đông đảo người dân.
Thế nhưng nếu lợi dụng quyền này để xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân khác thì sẽ bị xử lý nghiêm minh theo quy.
Của pháp luật.
Lê Anh Dũng, Phan Bùi Bảo Thi và Nguyễn Huy. Ba cái tên không còn xa lạ với phần lớn người dân.
Tại Quảng Trị. Bởi lẽ các đối tượng này là những kẻ đứng đằng sau những Facebook, fanpage.
Ngàn Lai chuyên đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh có nội dung xúc phạm uy tín, danh dự của cá nhân.
Trong đó có một số lãnh đạo tỉnh Quảng Trị và bộ ngành ở Trung ương.
Theo kết quả điều tra của cơ quan an ninh, xuất phát.
Từ bức xúc cá nhân và nhận thức sai lệch, từ ngày 28 tháng 4 năm 2020 đến ngày 1 tháng 2 năm 2021.
Ba bị can đã đăng tải hàng chục bài viết trên các tài khoản Thu Hà, Hoàng Lê, Lý Tu Dương.
Và fanpage Quảng Trị 357, v.v. Với lời lẽ bịa đặt, xuyên tạc, bóp méo sự thật.
Sử dụng tiêu đề giật gân, thông tin hư cấu, Dũng, Thi và Huy đã lôi kéo.
Làm không ít người tò mò, ngộ nhận và chia sẻ các bài viết của mình.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình trật tự, an ninh, chính trị tại địa phương.
Những cái thông tin như vậy làm cho bà con hoang mang và có nhiều cái suy nghĩ.
Nhiều sai sự thật về cái vấn đề là một người dân sống trên địa bàn.
Tôi rất mong cơ quan chức năng sẽ sớm vào cuộc.
Làm rõ những vụ việc như vậy để yên lòng dân.
Ngày 10 tháng 2 năm 2021, Công an tỉnh Quảng Trị khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam các đối tượng để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của cá nhân.
Sự việc này là gây ra sự xáo trộn trong cái luồng dư luận xã hội.
Cán bộ, đảng viên và nhân dân là nghi ngờ, hoài nghi đến cán bộ.
Lãnh đạo của mình, rồi là làm ảnh hưởng xấu đến cái an ninh trật tự trên không gian mạng xã hội ở địa bàn.
Có phần nào đó tác động ảnh hưởng đến cái hình ảnh của tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt, trong nhóm này có Phan Bùi Bảo Thi.
Từng là phóng viên công tác tại cơ quan báo chí.
Và cầm đầu là Lê Anh Dũng, giám đốc doanh nghiệp. Với hiểu biết nhất định.
với hiểu biết nhất định cả hai đã sử dụng nhiều chơi trò mánh khóe

Từ động cơ mưu đồ xấu cùng sự tha hóa đạo đức của một số cá nhân có trình độ.
Đã biến mạng xã hội trở thành công cụ truyền bá tin giả, tin xấu độc đối với công chúng.
Cơ quan điều tra chỉ rõ hành vi của các bị can gây nguy hiểm cho xã hội nên cần xử lý nghiêm.
Theo Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Sau phiên sơ thẩm đầu tiên, phiên tòa xét xử Lê Anh Dũng, Phan Bùi Bảo Thi và Nguyễn Huy.
Sẽ được mở lại vào hai ngày 30 và 31 tháng 3 năm 2024.